Tại huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai tổ chức lễ phát động chiến dịch tiêm chủng trên diện rộng phòng chống bệnh bạch hầu tại khu vực 4 tỉnh Tây Nguyên.
Bộ Y tế đã chuẩn bị khoảng 11 triệu liều vaccine phòng bệnh bạch hầu uốn ván để tiêm chủng cho toàn bộ người dân tại 4 tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Hơn 350 em học sinh các cấp và người dân trên địa bàn huyện Đắk Đoa, nơi có một bệnh nhân tử vong vì bệnh bạch hầu, đã được chọn để tiêm mở đầu cho chiến dịch.
Dự kiến các địa phương còn lại ở Tây Nguyên sẽ tổ chức tiêm chủng trong toàn dân theo từng đợt cụ thể cho tất cả người dân từ 2 tuổi trở lên đến người lớn.
Hiện toàn vùng Tây Nguyên đã ghi nhận 72 ca dương tính với bệnh bạch hầu.